Theo Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh, trong năm 2018, số thu ngân sách từ đất đã giảm 18,9% so với năm 2017, ước thu khoảng 22.600 tỷ đồng.
Trong đó, số thu tiền sử dụng đất là hơn 13.800 tỷ đồng, chiếm tỷ trọng 9,32% tổng thu ngân sách. Năm 2018, số thu ngân sách từ
Đất đã giảm hơn 5.100 tỷ đồng, giảm 18,9% số thu tiền sử dụng đất, giảm hơn 4.500 tỷ đồng, giảm đến 25,3% so với năm 2017. Nguyên nhân là do thị trường bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh năm 2018 vẫn giữ được sự phát triển ổn định, không bị bong bóng và vẫn còn nằm trong chu kỳ phục hồi tăng trưởng. Nhưng hiện nay đã có dấu hiệu sụt giảm.
Nguồn cung sản phẩm nhà ở và số lượng giao dịch. Đồng thời, các doanh nghiệp và cá nhân còn nợ thuế đất lên đến hơn 3.000 tỷ đồng tính đến ngày 30 tháng 11 năm 2018.
Bên cạnh đó, tỷ trọng số thu từ đất trong tổng số thu ngân sách của thành phố năm 2018 đã sụt giảm đến 2,43%, từ 11,75% năm 2017 xuống còn 9,32% năm 2018.